Thưa quý vị, qua nguồn tin tố giác của quần chúng nhân dân vào trưa ngày 24 tháng 7.
Công an xã Lý Văn Lâm kết hợp cùng đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an thành phố Cà Mau đã kiểm tra và bắt hai đối tượng tàng trữ trái phép chất ma túy.
Và hung khí gây nguy hiểm tại nhà trọ cho thuê tháng thuộc ấp Bà Điều, xã Lý Văn Lâm, thành phố Cà Mau.
Kiểm tra phòng trọ số 6, lực lượng phát hiện ra hai đối tượng gồm Nguyễn Việt Hùng.
Tạm trú địa chỉ trên và Hồ Thái Đức, chú tại thành phố Cà Mau, đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Thu giữ hai túi ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy, một cân tiểu ly.
Theo lời khai ban đầu, Hùng khai nhận số tang vật trên là ma túy mua về để sử dụng.
Ngoài ra còn phát hiện thêm ba dao tự chế, mã tấu, một gậy, ba khúc.
Hai đối tượng trên đã được chuyển về.
Thành phố chuyển về công an thành phố Cà Mau để tiếp tục điều tra làm rõ.
Mặc dù có lệnh cấm dừng hoạt động để phòng chống dịch covid mười chín.
Thế nhưng quán karaoke Hải Châu ở đường Trần Quang Diệu, tổ 7, phường Nghĩa Lộ, thành phố Quảng Ngãi.
Vẫn tổ chức hoạt động cho nhiều người sử dụng ma túy bay lắc.
Tại quán karaoke Hải Châu, lực lượng công an phường Nghĩa Lộ phát hiện tại một phòng.
Ở tầng 3 có nhóm nam nữ 9 người sử dụng trái phép chất ma túy trong phòng.
Đang mở nhạc với công suất lớn.
Tại hiện trường và trên người một số đối tượng có một số viên dạng ma túy tổng hợp.
Và một số dụng cụ có liên quan.
Mặc dù trong thời điểm Quảng Ngãi dừng hoạt động dịch vụ karaoke.
Nhưng chủ quán vẫn tổ chức hoạt động để các đối tượng sử dụng ma túy bay lắc trong quán.
Phòng an ninh mạng và phòng chống tội phạm công nghệ cao công an tỉnh Đắk Lắk.
Vừa triệu tập và làm việc để xử lý hai trường hợp.
Đăng tải danh sách những người liên quan đến dịch covid.
mười chín lên mạng xã hội.
Hai thanh niên trú ở xã Hòa Thắng, thành phố Buôn Ma Thuột.
Hai người này đã chia sẻ lên mạng xã hội danh sách những người mắc covid mười chín.
Và danh sách những người F1, F2 ở Đắk Lắk.
Việc đăng tải những thông tin hình ảnh liên quan đến dịch covid mười chín.
Khi chưa được các cơ quan chức năng kiểm chứng và đăng công khai danh tính.
Thông tin cá nhân của những người bị nhiễm covid mười chín.
Hoặc liên quan lên mạng xã hội là hành vi vi phạm pháp luật.
Sau khi được cơ quan công an giải thích.
Hai người này đã nhận ra hành vi vi phạm của mình.
Gỡ bỏ bài đăng những thông tin trên và viết cam kết không tái phạm lần sau.
Hiện công an tỉnh Đắk Lắk củng cố hồ sơ để xử phạt hành chính.
Hai trường hợp trên theo quy định.
Thưa quý vị, theo luật cư trú năm 2020 có hiệu lực thi hành.
Từ ngày 1 tháng 7 năm 2021, những quy định riêng về đăng ký thường trú.
Tại các thành phố trực thuộc trung ương thì sẽ bãi bỏ.
Đồng thời với đó thì người dân có thể đăng ký thường trú thuận tiện, dễ dàng hơn.
Thời gian cũng được rút ngắn xuống không quá 7 ngày.
Vâng, thậm chí là những người thuê nhà, mượn, ở nhờ tại các thành phố trực thuộc trung ương.
Thì sẽ được đăng ký thường trú tại chỗ ở hợp pháp đó nếu như đáp ứng được các điều kiện.
Những quy định mới của pháp luật đang được người dân ủng hộ và chờ đợi.
Sẽ góp phần cải cách thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi cho người dân.
Ghi nhận tại Hải Phòng.
Trước đây, cứ 2 năm, ông Vĩnh lại phải đi gia hạn cuốn sổ tạm trú này một lần.
Không có hộ khẩu ở đây, việc đi học đi làm của con cháu ông cũng vất vả hơn với nhiều khoản chi phí phát sinh.
Xong khi luật cư trú 2020 có hiệu lực, theo quy định mới, gia đình ông Vĩnh đã mua nhà thuộc quyền sở hữu của mình.
Nên sẽ được đăng ký thường trú tại chỗ ở hợp pháp đó.
Vậy là sau 10 năm, việc có hộ khẩu thường trú tại Hải Phòng đã không còn khó khăn với gia đình ông.
Luật cư trú mới của Chính phủ đưa ra.
Thì chúng tôi thấy rất là thuận tiện.
Bây giờ chúng tôi như vậy là ở tỉnh khác vào.
Bây giờ là khi đã có nhà cửa ổn định rồi.
Thì chúng tôi có thể nhập khẩu tại địa phương.
Mà có thể như vậy với các thủ tục khác thì chúng tôi không phải đi lại nhiều lần, không phải về quê.
Nhưng có thể như vậy ra công an phường để mà làm công tác giao dịch hoặc là đến các cơ sở khác.
Chúng tôi thấy rất là thuận lợi cho người dân.
Cái này chính phủ ra một cái chính sách mới.
Chúng tôi rất thấy là phù hợp.
Nông dân. Hải Phòng là một trong năm thành phố trực thuộc Trung ương.
Có nhiều cụm khu công nghiệp, thu hút số lượng lớn dân cư từ nhiều tỉnh, thành phố đến sinh sống, lao động và học tập.
Theo luật cư trú 2020, để được đăng ký thường trú vào các thành phố trực thuộc trung ương.
Người dân chỉ cần đáp ứng được hai điều kiện.
Đó là sở hữu có chỗ ở hợp pháp hoặc được chủ sở hữu chỗ ở hợp pháp đồng ý cho đăng ký thường trú tại địa điểm thuê mượn, ở nhờ.
Và được chủ hộ đồng ý nếu đăng ký cùng hộ gia đình đó.
Đồng thời đảm bảo điều kiện về diện tích nhà ở tối thiểu do Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh quy định.
Nhưng không thấp hơn 8 m2 trên một sàn một người.
Luật cư trú năm 2020 đã bãi bỏ toàn bộ các quy định về cấp đổi sổ hộ khẩu, cấp giấy chứng nhận chuyển hộ khẩu.
Giao thẩm quyền giải quyết đăng ký thường trú là cho công an xã, phường và thị trấn, công an huyện, quận.
Thị xã, thành phố trực thuộc tỉnh ở nơi đăng ký không có đơn vị hành chính cấp xã, ví dụ như là huyện đảo Bạch Long Vĩ.
Việc phân cấp như trên nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho công dân trong việc đăng ký thường trú, thể hiện được việc đăng ký ngay tại địa phương mình sinh sống theo quy định của luật.
Bên cạnh đó là sử dụng các phương thức hiện đại bằng công nghệ thông tin lên thời gian giải quyết đăng ký thường trú cho công dân.
Cũng đơn giản hóa, rút ngắn về thủ tục hành chính và thời gian.
Luật cư trú mới có hiệu lực thi hành, hàng trăm nghìn công nhân lao động ngoại tỉnh trên địa bàn thành phố Hải Phòng sẽ được đăng ký trở thành công dân của thành phố trực thuộc Trung ương.
Điều này sẽ tạo đà thu hút người dân đến làm ăn sinh sống, thúc đẩy phát triển kinh tế của địa phương.
Đặc biệt, quản lý cư trú theo hướng ứng dụng khoa học công nghệ tiên tiến, vừa quản lý chặt chẽ dân cư, vừa góp phần đơn giản hóa thủ tục hành chính.
Từng bước thực hiện chính phủ điện tử, đáp ứng nhu cầu cải cách hành chính.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng tôi điểm qua những nội dung đáng chú ý được đăng tải trên các số báo ra sáng ngày hôm nay.
Thưa quý vị, người dân thành phố Hồ Chí Minh không nên ra đường sau 18 giờ hàng ngày bắt đầu từ ngày 26 tháng 7.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Thành Phong cho biết.
Bắt đầu từ tối ngày 26 tháng 7, người dân không nên ra đường từ 18 giờ cho tới 6 giờ sáng ngày hôm sau.
Tất cả các hoạt động trên địa bàn thành phố sẽ tạm dừng, trừ là cấp cứu và theo yêu cầu điều phối để phòng chống dịch.
Thông tin được đăng tải trên báo Tuổi Trẻ Online.
Việc kiểm soát của cơ quan chức năng ngoài chặt trong lỏng.
Hiện nay ở một số địa bàn đang diễn ra việc tiếp xúc giao lưu với nhau, thậm chí nhiều người đi ra đường.
Dù thành phố đang thực hiện giãn cách theo chỉ thị số 16.
Chủ tịch Ubnd tp Hcm yêu cầu phải nhận thức được việc này là hết sức nguy hiểm, là nguyên nhân dịch kéo dài.
Bắt buộc phải dùng các biện pháp mạnh hơn, cao hơn, có thể sẽ ảnh hưởng đến nhiều mặt của đời sống xã hội.
Ông Phong cho rằng trước đây, Phó Bí thư Thành ủy Phan Văn Mãi đã nêu ra 3 kịch bản chống dịch.
Dù cố gắng nhưng thành phố không đạt được mục tiêu kịch bản thứ nhất và phải thực hiện kịch bản thứ hai.
Tăng cường mạnh mẽ thực hiện chỉ thị 16.
Với các giải pháp nâng cao.
Và hiện nay trước tình hình nêu trên, kịch bản thứ ba nhiều khả năng sẽ được áp dụng với những biện pháp chống dịch như trong điều kiện khẩn cấp.
Hà Nội ưu tiên xét nghiệm và tiêm vaccine cho shipper khi có điều kiện.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân Online.
Theo đó, Ủy ban nhân dân thành phố yêu cầu dừng hoạt động vận chuyển hàng hóa bằng phương tiện mô tô, xe hai bánh đối với các cá nhân hoạt động tự do.
Trong thời gian giãn cách theo chỉ thị số 17 CT UBND ngày 23 tháng 7 của Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố để đảm bảo thực hiện tốt công tác phòng chống dịch COVID-19.
Thành phố giao Sở Y tế chủ trì cùng các sở ngành nghiên cứu rà soát, xem xét tạo điều kiện ưu tiên bố trí các điểm xét nghiệm, tiêm vaccine phòng dịch khi có điều kiện.
Cho các đối tượng là người vận chuyển phương tiện, vận chuyển hàng hóa phục vụ nhu cầu thiết yếu của người dân có đăng ký hoạt động trên địa bàn thành phố.
Sở Giao thông Vận tải.
công an thành phố
Công an thành phố và các đơn vị có liên quan tập trung triển khai nhanh các thủ tục, tạo điều kiện thuận lợi, đảm bảo yêu cầu về phòng chống dịch bệnh, đáp ứng nhu cầu vận chuyển hàng hóa thiết yếu thông suốt.
Lãnh đạo Sở Công Thương Hà Nội thông tin.
Hiện có 16 doanh nghiệp bán lẻ sản xuất thực phẩm cam kết là đảm bảo không để xảy ra tình trạng thiếu hàng tăng giá.
Thông tin được đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị.
Trước diễn biến tình hình COVID-19 còn nhiều phức tạp, thực hiện chỉ đạo của thành phố Hà Nội, các doanh nghiệp đã tăng cường dự trữ lượng hàng hóa thiết yếu tăng từ 30 đến 50% trong thời gian 3 tháng với tổng giá trị hàng hóa khoảng 194.000 tỷ đồng.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có công văn khẩn gửi Cục Y tế Giao thông Vận tải về hỗ trợ địa phương thực hiện xét nghiệm COVID-19 cho người điều khiển phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Trong đó, Bộ Giao thông Vận tải đồng ý với đề xuất tổ chức xét nghiệm lưu động cho các tài xế tại thành phố Hồ Chí Minh và một số địa phương khác.
Bộ Giao thông Vận tải giao cho Cục Y tế Giao thông Vận tải chủ trì, phối hợp với Sở Y tế, Sở Giao thông Vận tải chỉ đạo Bệnh viện Giao thông Vận tải.
Thành phố Hồ Chí Minh, bệnh viện giao thông vận tải khu vực khác phối hợp cùng hiệp hội vận tải hàng hóa địa phương, đơn vị vận tải tổ chức triển khai.
Thực hiện xét nghiệm lưu động cho người điều khiển phương tiện vận chuyển hàng hóa.
Quá trình tổ chức thực hiện, Bộ Giao thông Vận tải yêu cầu phải đảm bảo các quy định của Bộ Y tế về thực hiện lấy mẫu xét nghiệm.
Cấp giấy chứng nhận kết quả xét nghiệm SARS cov 2, trong đó cần có phương án xử lý đối với trường hợp khi xét nghiệm phát hiện kết quả dương tính của người điều khiển phương tiện.
Thưa quý vị, những ngày vừa qua tại Hà Nội, ngay sau khi phát hiện các ca mắc mới trong cộng đồng, nhiều điểm phong tỏa cách ly y tế tại các khu dân cư đã được thiết lập.
Tại đây, các lực lượng công an, y tế phường cùng với các tổ Covid cộng đồng đang căng mình tổ chức lực lượng kiểm soát chặt chẽ nhằm hạn chế sự lây lan của dịch bệnh.
Cũng như hỗ trợ tốt nhất cho những hộ dân trong diện cách ly.
Không kể ngày hay đêm hay những khó khăn về thời tiết.
Tại các điểm chốt.
Chống dịch, họ vẫn luôn thầm lặng thực hiện công việc của mình.
20 giờ, ngay sau khi nhận tin nhắn của tổ covid cộng đồng, người cựu chiến binh này lập tức lên đường làm nhiệm vụ.
Dù đã 80 tuổi, nhưng với ông, việc được cùng người dân cả nước góp sức cho cuộc chiến chống dịch này là một niềm vui, dù có không ít vất vả.
Tổ Covid cộng đồng của khu dân cư được sự phân công.
Chúng tôi sẽ.
Rất nhiệt tình.
Và làm việc không kể ngày đêm.
Để cùng với nhân dân trong khu dân cư.
Là thực hiện cái nhiệm vụ là chống dịch như chống giặc.
Khu vực phong tỏa này được thiết lập đã hơn 3 ngày.
Hai vòng bảo vệ đảm bảo 24 trên 24 giờ.
Luôn có lực lượng túc trực tại các điểm.
Họ là những cựu chiến binh dù đã lớn tuổi.
Song vẫn tình nguyện trực chốt đêm.
Đây cũng là thời điểm công việc của tổ Covid cộng đồng tại cơ sở nặng nề hơn.
Toàn bộ tổ thường thường hàng ngày là đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Đến từng gia đình vận động, tuyên truyền, nhắc nhở.
Các gia đình thực hiện tốt cái thông điệp 5K của Bộ Y tế.
Đồng thời là tuyên truyền vận động nhân dân.
Như là thực hiện tốt những chỉ thị của Ủy ban nhân phường.
Và đồng thời là chỉ thị của các cấp đề ra trong cái.
Chiến dịch và lấy phương châm chống dịch như chống giặc.
Tình hình dịch bệnh đang rất là căng thẳng như thế này.
Thì chúng tôi thường xuyên túc trực tại địa bàn.
Và phối hợp chặt chẽ với các đồng chí trong nhóm Covid cộng đồng.
Để tiếp tục giả soát các trường hợp liên quan đến KF.
Khi có các thông tin về liên quan đến dịch bệnh.
Tại địa bàn thì tôi bất kể ngày đêm.
Sẽ lên đường để thực hiện nhiệm vụ mà cấp trên giao phó.
Tránh để dịch bệnh lây lan.
Đêm xuống, mưa ngày càng nặng hạt.
Song không vị trí, nhiệm vụ nào bị bỏ trống.
Với tinh thần không chủ quan lơ là.
Các lực lượng vẫn kiên trì bám chốt, đảm bảo khu cách ly.
Được kiểm soát chặt chẽ về y tế.
Cũng như việc di chuyển ra vào của người dân.
Và nhất là hỗ trợ đáp ứng các nhu cầu của người dân.
Trong khu vực phong tỏa được kịp thời.
Điều này đã có phần rất lớn trong công tác phòng chống dịch ngay từ cơ sở.

Mỗi nhóm là từ 2 đến 3 người.
Và tổng cộng là có 237 người.
Thứ nhất là công tác tuyên truyền.
Vận động nhân dân thực hiện các cái.
Quy định của nhà nước trong công tác phòng dịch.
Đặc biệt là cái công định 15.
Thứ hai là công tác.
Truy vết rà soát.
Các trường hợp liên quan đến dịch.
Cũng rất là hiệu quả.
Đặc biệt là các đồng chí tổ trưởng tổ covid cộng đồng.
Là đồng chí cảnh sát khu vực.
Thì nắm rất chắc địa bàn và nắm rất chắc dân cư.
Hà Nội đang trong những ngày.
Giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Số ca nhiễm, khu vực phong tỏa.
Cách ly dù có tăng mỗi ngày.
Song đó là biện pháp cần thiết.
Để thành phố nhanh chóng kiểm soát dịch bệnh.
Và tại những điểm chốt phòng chống dịch.
Như vậy, bất kể ngày hay đêm.
Luôn có những đóng góp thầm lặng.
Của những con người tình nguyện.
Tất cả vì cuộc sống mới, an toàn.
Của cả cộng đồng.
Thưa quý vị, trước diễn biến.
Tình hình dịch bệnh tại thủ đô.
Đang phức tạp với nhiều khu vực.
Tại nhiều nơi bị phong tỏa, cách ly y tế.
Do có sự xuất hiện của các f.
Thành phố Hà Nội đã chỉ đạo các đơn vị.
Xây dựng phương án đảm bảo nguồn cung.
Nhu yếu phẩm phục vụ nhu cầu tiêu dùng.
Của nhân dân, sẵn sàng ứng phó.
Trước diễn biến phức tạp của dịch covid 19.
Đồng thời hỗ trợ đảm bảo nhu yếu phẩm.
Cần thiết cho người dân tại các khu vực.
Phong tỏa cách ly y tế.
Điểm phong tỏa cách ly y tế tại.
Phường Trương Dương, quận Hoàn Kiếm.
Sau khi phát hiện 7 trường hợp F tại đây, hơn 45 hộ dân với 55.
Nhân khẩu đã thực hiện nghiêm việc.
Cách ly phòng chống dịch. Việc cung ứng.
Nhu yếu phẩm, thực phẩm cho người dân khu vực này.
Được các lực lượng liên quan bảo đảm hàng ngày.
Tại địa bàn thì.
Ủy ban nhân dân phường.
Cũng đã tổ chức các cái.
Thành lập các cái tổ.
Cung ứng nhu yếu phẩm từ vòng ngoài.
Đến vòng trong của các khu vực.
Cách ly phong tỏa. Ở vòng ngoài.
Thì chúng tôi cũng tổ chức các.
Lực lượng chuyển.
Các cái nhu yếu phẩm cần thiết cho.
Những người dân vào khu.
Để bảo đảm công tác phòng chống dịch.
Người dân trong khu vực cách ly phong tỏa sẽ.
Thông báo nhu cầu qua điện thoại hoặc ký hiệu.
Ra cho tổ cung ứng.
Trình nhận chuyển hàng hóa, nhu yếu phẩm.
Cũng không có sự tiếp xúc trực tiếp.
Các sản phẩm được chuyển vào hay đưa ra.
Đều được tổ y tế khử khuẩn kỹ càng.
Chúng tôi đã triển khai lực lượng.
Đến các cái siêu thị.
Chợ truyền thống, cửa hàng.
Tiện ích để tuyên truyền vận động.
Và rà soát.
Các cái nguồn hàng để đảm bảo.
Tuyệt đối thứ nhất là.
Đảm bảo thực hiện 5K.
Trong công tác phòng chống dịch. Thứ hai là.
Đảm bảo về nguồn hàng cung cấp. Thứ ba.
Là đảm bảo về.
Chất lượng an toàn vệ sinh thực phẩm.
Cũng như rõ nguồn gốc xuất xứ.
Hiện thành phố Hà Nội đã chủ động.
Trong việc cung ứng hàng hóa, bảo đảm.
Các nhu yếu phẩm, thực phẩm cho người dân, ngay cả.
Với những người dân đang ở tại các khu vực.
Đang thực hiện phong tỏa cách ly y tế.
Theo đó, thành phố bảo đảm dự trữ đầy đủ.
Bảy nhóm hàng thiết yếu đáp ứng.
Đủ nhu cầu tiêu dùng của người dân trong các.
Tình huống có thể xảy ra.
Đồng hành cùng với người dân Hà Nội.
Và các bác sĩ tại Bệnh viện Bệnh Nhiệt đới.
Trung ương trong những ngày này là câu chuyện.
Đẹp về tinh thần đoàn kết, tấm lòng.
Sẻ chia xuất phát từ cái tâm.
Cao cả của nhiều người dân.
Suốt từ đầu mùa dịch cho đến nay, căn bếp của.
Trung tâm nấu ăn này luôn đỏ lửa.
Những ngày cuối tuần. Nó không chỉ phục vụ.
Cho bữa ăn của các khách hàng.
Mà từ lâu đã trở thành nơi gửi gắm.
Sự quan tâm, sự sẻ chia.
Của tất cả những nhân viên trung tâm.
Đến với lực lượng trên tuyến đầu chống dịch.
Do dịch bệnh covid mười chín.
Nên những đơn đặt hàng.
Từ trung tâm nấu ăn này ít đi.
Nhưng khu bếp vẫn luôn đỏ lửa.
Bởi cứ mỗi khi dịch bệnh diễn biến.
Phức tạp thì trung tâm Sao Mai.
Lại tổ chức những buổi nấu ăn.
Gửi tặng cho lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Vị mình làm hơn 300 suất súp, súp gà dành cho các bác sĩ ở Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương. Thì các suất ăn ở đây thì là đều được các bếp trưởng trực tiếp làm, anh Trương Công Lệ anh trực tiếp làm. Thì là với tinh thần là tất cả dồn về vùng dịch thì mọi người hãy chung tay và cố gắng để ủng hộ tinh thần các bác sĩ. Đều đặn mỗi tuần.
Anh Trương Công Lệ.
Lại tất bật chuẩn bị.
Cho từng suất ăn mang tới.
Cho các y bác sĩ và những người vô gia cư.
Trên địa bàn Hà Nội.
Ngày hôm nay, phần ăn mà trung tâm anh Lệ.
Chuẩn bị cho các bác sĩ.
Tại Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương.
Là súp gà kèm bánh mì.
Căn bếp tại phường Nghĩa Đô.
Rộn ràng hơn hẳn.
Bởi không chỉ có anh Lệ.
Mà các nhân viên của cửa hàng.
Cũng cùng chung tay góp sức.
Mà mình cảm thấy.

Này đấy là tất cả mọi.
Người đều.
các bác sĩ đã góp sức
Bệnh này thì một cái trung tâm.
Và làm dịch vụ ăn uống như.
Bên mình thì cũng phải đóng cửa thôi.
Khách vào trong thời gian này được.
Cho nên là cái cách tốt nhất là.
Sẽ cố gắng làm cái.
Gì đấy tốt cho xã hội. Kinh phí cái đợt.
Mà làm 300 suất ăn cho bệnh.
để giúp đỡ các người bị bệnh
Mình sẽ phải bỏ một khoản.
Tiền túi là gần như là phải đến.
2/3 là quỹ.
để giúp đỡ các người bị bệnh
1/3 thì có cái sự.
để giúp đỡ các người bị bệnh

Cái tổ chức người ta cũng.
Có gửi một ít.
Gạo rồi rau các thứ đến.

Cái mong muốn lớn nhất của mình là đầu tiên là phải các bác sĩ phải luôn luôn khỏe mạnh.
Họ đã vất vả hàng mấy tháng nay rồi và có những bác sĩ đã nói là 4-5 tháng họ không về nhà được.
Thì mình rất là muốn là các bác sĩ luôn luôn có được cái sức khỏe tốt để có thể là chống dịch được hiệu quả hơn.
Và cũng mong muốn là những cái người mà chẳng may gặp phải cái Covid hoặc là những cái bệnh hiểm nghèo.
Thì cố gắng là được bình phục sớm để có thể trở về với gia đình.
Tạm gác lại nỗi lo cơm áo, lấy công việc xã hội làm niềm vui, làm việc có ích.
Những chuyến xe chở từng suất ăn, chở theo biết bao tình cảm.
Của những bếp ăn như thế này cứ thế miệt mài làm hậu phương vững chắc.
Tiếp sức cho lực lượng tuyến đầu chống dịch.
Và tất cả đều hy vọng rằng dịch bệnh sẽ không còn để cuộc sống thường nhật sớm trở lại.
Quả thực hình ảnh vừa rồi thêm một lần nữa khẳng định truyền thống đoàn kết của người dân Việt Nam.
Trong khó khăn thì tinh thần ấy đã trở thành sức mạnh tổng lực để vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Và hình ảnh vừa rồi.
Thì cũng đã khép lại chương trình An ninh ngày mới của chúng tôi sáng ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi.
Kính chúc quý vị sẽ có một tuần mới an toàn và làm việc thật hiệu quả.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại.